Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đang bùng phát ở nhiều nước trên thế giới.
Trong đó có khu vực ASEAN cộng 3, bao gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Việc duy trì chuỗi cung ứng trong khu vực là vấn đề nóng đang được các nước trong khối đặc biệt quan tâm.
Việt Nam đang quan tâm sát sao đến việc kịp thời ứng phó với ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đến chuỗi cung ứng và nền kinh tế khu vực ASEAN cộng 3, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Với vai trò chủ tịch, Việt Nam đã đề xuất thúc đẩy thương mại và đầu tư trong khu vực.
Tăng cường các biện pháp thuận lợi hóa thương mại nhằm hỗ trợ kết nối chuỗi cung ứng sau dịch.
Tận dụng công nghệ và thương mại số để hỗ trợ và cho phép các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp siêu nhỏ.
Nhỏ và vừa và nhất trí đưa ra tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN.
Về tăng cường khả năng phục hồi kinh tế ứng phó dịch COVID-19.
với vai trò chủ tịch việt nam đã đề xuất thúc đẩy thương mại và đầu tư trong khu vực

Và được đánh giá cao. Với vai trò chủ tịch của một khu vực kinh tế đứng thứ năm thế giới.
Có tổng giá trị thương mại hơn 3 tỷ usd một năm.
Việt Nam đang cùng với các nước ASEAN nỗ lực để thúc đẩy thương mại và đầu tư trong khu vực.
Nhằm phục hồi kinh tế sau dịch và ngăn chặn đà suy thoái kinh tế trong tiềm ẩn.
Cùng với đó, tích cực thảo luận dự thảo tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN.
Cộng ba Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc nhằm thúc đẩy hợp tác giữa ASEAN với ba quốc gia này.